Tại Vũng Tàu có một nơi độc đáo hấp dẫn người dân bản địa cũng như là khách du lịch.
Đó chính là bảo tàng vũ khí cổ Robert Taylor, tọa lạc tại số 98 Trần Hưng Đạo.
Thành phố Vũng Tàu, trưng bày rất nhiều hiện vật vũ khí cổ từ khắp nơi trên toàn thế giới.
Đây là bảo tàng vũ khí tư nhân cổ lớn nhất tại Việt Nam.
Các hiện vật được thu thập bởi một người mang quốc tịch Anh tên là Robert Taylor.
Với niềm đam mê đồ cổ, ông đã thành lập bảo tàng và giới thiệu rộng rãi đến công chúng.
Hiện bảo tàng có khoảng 2.500 hiện vật được trưng bày trong ba khu.
Bao gồm các khu trưng bày những bộ trang phục mũ áo giáp, áo giáp sắt, gươm, giáo, kiếm.
Thời đế chế La Mã, Thành Cát Tư Hãn hay Samurai, hay những bộ trang phục quân đội.
Súng các loại của châu Âu thời kỳ chiến tranh thế giới thứ nhất.
Cho đến các loại vũ khí tân tiến trong thời Thế chiến thứ hai, thế kỷ 20.
Bảo tàng vũ khí cổ có rất nhiều loại súng cổ quý hiếm của thế giới.
Đây cũng là nơi để những người đam mê và muốn tìm hiểu về lịch sử quân đội các nước đến học hỏi.
Năm 2011, bảo tàng được ghi vào sách kỷ lục Việt Nam là bảo tàng vũ khí cổ tư nhân lớn nhất Việt Nam.